Thưa quý vị, sau khi phát hiện ca dương tính là công nhân của công ty Việt Hoa thuộc khu công nghiệp Hòa Khánh.
Thành phố Đà Nẵng. Trong đêm ngày hôm qua và ngày hôm nay 15 tháng 7, Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu đã phối hợp.
Với các đơn vị có liên quan khẩn trương truy vết, xét nghiệm cho hàng ngàn công nhân của công ty này.
Bước đầu xác định 17 trường hợp dương tính với COVID-19.
Sau khi phát hiện một công nhân nữ của công ty Việt Hoa dương tính với SARS-CoV-2.
Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu đã tổ chức lực lượng phong tỏa mềm công ty ngay trong đêm.
Đưa 66 F1 đi cách ly tập trung, lấy mẫu cho gần 1.600 công nhân tại chỗ.
Trước mắt đã có 500 mẫu có kết quả âm tính và phát hiện 17 trường hợp dương tính với COVID-19.
Hầu hết những trường hợp này đều làm cùng phân xưởng với nữ công nhân mắc covid mười chín.
Được phát hiện vào tối ngày 14 tháng 7. Các biện pháp khoanh vùng dập dịch đang được tiến hành khẩn trương.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đang điều tra làm rõ vụ án đưa người xuất cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 28 tháng 6, Nguyễn Văn Cường trú tại tỉnh Lạng Sơn.
Đón người đàn ông Trung Quốc có tên là Song Sushi từ sân bay Đà Nẵng ra Hà Nội để xuất cảnh trái phép về nước.
Khi đến cây xăng số 5 thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chờ đón xe khách đi Hà Nội thì bị phát hiện bắt giữ.
song suu kyi khai nhận khoảng tháng sáu năm hai nghìn mười chín
2020 đã nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Khi có ý định về nước thì liên hệ với Cường cùng thống nhất giá cả khi qua được biên giới an toàn.
Hiện Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Cường về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Ba đối tượng đang phân chia gần 1 kg ma túy tại một căn nhà trên địa bàn thị trấn Liên Nghĩa.
huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã bị lực lượng công an bắt quả tang vào đêm ngày

Ba đối tượng gồm Hoàng Thị Quỳnh, Vương Anh Tuấn cùng chú huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Và một đối tượng có hộ khẩu ở Quảng Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện 90 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy tổng hợp có trọng lượng gần 1 kg và nhiều vật dụng để phân chia ma túy.
Quỳnh khai nhận đặt mua số ma túy trên ở Đồng Nai với giá là 320 triệu đồng.
Rồi giao cho Tuấn đến lấy hàng mang về Lâm Đồng để tiêu thụ.
Khi các đối tượng đang phân chia ma túy.
Chuẩn bị đưa đi cất giấu thì bị lực lượng công an đột kích bắt quả tàng.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định tạm giữ đối với ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ nhóm thanh niên dùng mã tấu chém người tại quán nhậu.
Để giải quyết mâu thuẫn cho bạn gái.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn nên khoảng 22 giờ khuya ngày 29 tháng 6.
Khi đang nhậu ở quán Hoa Rừng, ngã ba Hùng Vương, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Nhóm của Cao Văn Khánh, chú huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Gọi điện cho Triệu Thị Cúc, chú Bình Phước ra quán để nói chuyện.
Ngay sau đó, Cúc rủ một nhóm bạn chuẩn bị hung khí đến quán hoa rừng.
Khi đến nơi, các đối tượng trong nhóm của Cúc dùng hung khí.
Xông vào chém Khánh bị thương tích nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay sau đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Xoài đã trích xuất camera.
Và truy xét nhanh chóng bắt giữ được 8 nghi can trên.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh trọng điểm phía Nam có đông dân cư, đông khu công nghiệp, khu chế xuất.
Sáng ngày hôm nay 15 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến thường trực chính phủ với 27 địa phương phía Nam.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo các bộ ngành địa phương có liên quan.
Đã thông tin về tình hình dịch bệnh hiện nay.
Những khó khăn vướng mắc cần tháo gỡ trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Ghi nhận những ý kiến hết sức tập trung, tâm huyết, có chất lượng.
Thể hiện tinh thần xây dựng cao của các phó thủ tướng, lãnh đạo các bộ, ngành, địa phương.
Thủ tướng yêu cầu nhanh chóng khoanh vùng, xét nghiệm, cách ly, dập dịch.
Tập trung cứu chữa kịp thời, hiệu quả cho các bệnh nhân để giảm tối đa ca tử vong.
Thực hiện chiến dịch tiêm vaccine kịp thời, an toàn, hiệu quả, khoa học.
Không để người dân nào đói cơm, thiếu áo, giữ vững an ninh trật tự bằng bất cứ giá nào.
Kiểm soát tốt biên giới và tại các khu cách ly, không để lây lan dịch bệnh.
Không gây lây nhiễm trong cộng đồng, ứng dụng công nghệ mạnh mẽ, chặt chẽ.
Không gây phiền hà cho nhân dân, không gây ách tắc trong giao thông.
Bảo vệ vững chắc các khu công nghiệp, không để đứt gãy chuỗi sản xuất.
Cung ứng toàn quốc và toàn cầu.
Về những nhiệm vụ cụ thể, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu các địa phương.
Thành lập ngay các trung tâm cứu trợ, đường dây nóng, tổ tình nguyện để hỗ trợ người dân.
Mọi lúc, mọi nơi, mọi vấn đề.
Các bộ ngành phối hợp với các địa phương triển khai các giải pháp không để ách tắc giao thông.
Cung ứng đầy đủ hàng hóa thiết yếu phục vụ nhân dân vùng dịch.
Tháo gỡ những vướng mắc về cơ chế, thể chế để việc chi tiêu, mua sắm.
Phục vụ phòng chống dịch, đảm bảo đúng chế độ nhưng linh hoạt, sáng tạo.
Trên tinh thần không tư lợi mà chỉ có lợi cho nhân dân, đất nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tin tưởng với quyết tâm cao hơn, hành động quyết liệt.
Hiệu quả hơn, phòng chống dịch có trọng tâm, trọng điểm và dứt điểm kịp thời.
Thì dịch Covid-19 sẽ sớm được kiềm chế, đẩy lùi, thực hiện thành công mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Chiều nay 15 tháng 7, Bộ Y tế thông báo bác bỏ thông tin sai sự thật liên quan đến.
Phòng chống dịch COVID-19 lan truyền trên mạng xã hội.
Cụ thể, hiện nay đang lan truyền trên mạng xã hội đoạn tin nhắn được cho là của Bộ Y tế.
Cung cấp thông tin về một nghiên cứu của Singapore cho rằng COVID-19 là một loại vi khuẩn.
Bị nhiễm phóng xạ gây ra đông máu và làm chết người.
Nội dung tin nhắn nói rằng đây là nghiên cứu của.
Các nhà khoa học Singapore sau khi tiến hành khám nghiệm tử thi của các bệnh nhân tử vong.
Do COVID-19. Không những thế, tin nhắn còn khẳng định có thể điều trị COVID-19.
Bằng thuốc kháng sinh, kháng viêm và chống đông máu.
Bộ Y tế khẳng định đây là thông tin sai sự thật và Bộ không đưa ra thông tin và khuyến cáo như vậy.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên cả nước, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ra công điện số 14.
Về việc quyết tâm triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng với các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương vừa thực hiện nhiệm vụ kép.
Về đảm bảo an ninh trật tự.
Thời điểm này, lực lượng công an cơ sở cấp xã, phường trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Vẫn đang nỗ lực nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh.
Giả soát, đi từng ngõ, gõ từng nhà, phối hợp với từng tổ dân phố, từng nhóm covid cộng đồng.
Để không xảy ra các trường hợp bị động bất ngờ về dịch bệnh.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Sau khi dịch Covid có diễn biến phức tạp trở lại, lực lượng công an phường đã cùng tổ Covid cộng đồng.
Thường xuyên nắm địa bàn.
Đặc biệt, các tổ truy vết cộng đồng ứng trực 24 trên 24 như thế này được khởi động trở lại.
Giúp đỡ lực lượng công an cơ sở phát hiện, xử lý ngay các tình huống về dịch bệnh có thể xảy ra.
Phường Bài có 10 tổ truy vết cộng đồng là thường xuyên là tại.

Điểm chốt để đảm bảo duy trì và sẽ rà soát những trường hợp mà liên quan đến Covid.
Để đảm bảo cho cộng đồng và người dân xung quanh địa bàn phường Hàng Bài.
Bên cạnh đó, 10 tổ công tác truy vết của phường Hàng Bài là một cánh tay đắc lực hỗ trợ cho lực lượng công an phường.
Để thường xuyên rà soát những trường hợp mà có nguy cơ lây lan để đảm bảo công tác phòng ngừa dịch Covid-19.
Giờ trên địa bàn phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, tổ công tác phòng chống Covid thực hiện.
Theo đúng chức năng, nhiệm vụ.
Các hàng quán, các hộ kinh doanh nếu không thực hiện nghiêm quy định sẽ được nhắc nhở nghiêm khắc. Phường Ngọc Thụy là một phường đông dân, tình hình dịch bệnh thì cũng hết sức là phức tạp. Trong thời gian vừa qua thì phường cũng đã yêu cầu là các lực lượng cơ quan, các cơ
Chức năng rồi các tổ Covid cộng đồng là khởi động lại các cái hoạt động để hướng dẫn, tuyên truyền, vận động người dân trong cái việc thực hiện khai báo đối với cả những người ở vùng dịch về và thực hiện khai báo y tế, rồi là kiểm soát các cái di biến động đối tượng trên địa bàn của phường, để trên cơ sở đó là tuyên truyền thực hiện các cái biện pháp phòng chống dịch.
Tại các khu trọ, lực lượng công an phường liên tục kiểm tra nhân hộ khẩu, đặc biệt với các khu xóm trọ, khu dân cư tạm trú.
Tuyên truyền phổ biến cho người dân về công tác khai báo y tế nếu có các trường hợp từ vùng dịch về.
Hoặc có nguy cơ lây nhiễm phải ngay lập tức báo với cơ quan chức năng để có các biện pháp hỗ trợ phòng ngừa.

Dịch bệnh đang bùng phát như này, tôi thấy tổ phòng chống Covid của quận đi tuyên truyền nhắc nhở tôi thấy là tốt hơn.
Chúng tôi cũng thấy yên tâm hơn trong công tác phòng dịch của quận.
Với vai trò là lực lượng bám sát địa bàn thì chúng tôi đặc biệt chú trọng đến công tác tuyên truyền.
Với người dân thường xuyên tổ chức tuyên truyền bằng loa đài, thường xuyên giám sát để người dân tự giác bảo ban nhau đi đâu làm gì.
Từ vùng dịch về thì người dân.
Tự giác khai báo đến thời điểm này thì dịch bệnh Covid của chúng tôi cũng đảm bảo chưa phát sinh vấn đề gì bất cập.
Với quan điểm tuyệt đối không được chủ quan lơ là và bị động, lực lượng công an cơ sở đã và đang nâng cao hiệu quả công tác.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể hoàn thành tốt nhiệm vụ vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh.
An tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với Công an thành phố Thanh Hóa và Công an huyện Mường Lát phá chuyên án, triệt phá đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền mà các con bạc tham gia cá độ gần 150 tỷ đồng.
Bước đầu, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã xác định cầm đầu đường dây cá độ bóng đá này là Nguyễn Hoàng Hải.
Sinh năm 1991, ở số nhà 329 phố Lê Hoàn, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Nhằm tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Mỗi khi thực hiện các cuộc giao dịch để đánh bạc, Hải thường bắt xe đi đến huyện miền núi Mường Lát.
Và đến các xã giáp biên giới để trú ngụ, sau đó sử dụng mạng xã hội Zalo, Facebook để tổ chức đánh bạc trên máy điện thoại di động.
Và thanh toán tiền thắng thua trong cá độ bằng tài khoản ngân hàng thông qua dịch vụ internet banking.
Từ đầu mùa giải Euro 2021 cho đến khi bị bắt, đối tượng Nguyễn Hoàng Hải đã tổ chức cho hàng chục đối tượng khác.
Trên địa bàn thành phố Thanh Hóa để thiết lập một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Theo tài liệu ban đầu, tổng số tiền các đối tượng đã tham gia cá độ là gần 150 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng chính trong đường dây đánh bạc này.
Và đang điều tra làm rõ hành vi đánh bạc của hàng chục đối tượng khác.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố 11 đối tượng.
Trong đó bắt tạm giam 8 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc tại địa chỉ tổ 1 Đống Đa, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó, qua quá trình theo dõi nắm quy luật hoạt động của sòng bạc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã tiến hành bắt quả tang.
Tại nhà ông Trần Văn Thành, tổ 1 Đống Đa, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà có 17 đối tượng gồm 15 nam và 2 nữ đang có mặt tại sòng bạc.
Trong đó có 11 đối tượng trực tiếp tham gia đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Và 6 đối tượng có mặt tại sòng bạc nhưng không tham gia đánh bạc.
Sòng bạc này do đối tượng Trần Như Quỳnh và Tạ Minh Đoàn đứng ra tổ chức.
Trong đó Quỳnh có nhiệm vụ thu sâu trong sòng bạc, còn Đoàn có vai trò cho vay tiền lãi trong sòng.
Với lãi suất cứ 10 triệu đồng thì thu 300.000 đồng tiền lãi một ngày.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ tăng vật gồm 121 triệu tiền trên chiếu bạc, 5,5 triệu tiền sâu.
Một triệu tiền trên người các đối tượng, 11 điện thoại di động các loại, một bộ đàm, một chiếu nhựa.
Bộ chén bát, bốn con vị và một bộ bài tay năm hai lá dùng để phục vụ cho việc đánh bạc.
Test nhanh trong nhóm có 3 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ án đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, xác minh, mở rộng vụ án.
Tại Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 5 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc.
Mỗi đối tượng 1,5 triệu đồng.
Trước đó vào lúc 15 h ngày 14 tháng 7, nhận tin báo về việc có nhiều người tụ tập đến nhà ông Nguyễn Văn Lộc.
Chú phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Công an địa phương đã tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện tại đây có một nhóm người đang tụ tập đánh bạc.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ chạy, 9 đối tượng bị bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ 9 bộ bài tay và nhiều dụng cụ đánh bạc.
Qua làm việc xác định 5 đối tượng trực tiếp đánh bạc, trong đó có Nguyễn Văn Lộc và 4 người còn lại đứng xem.
Vụ đánh bạc không lớn, tuy nhiên xảy ra trong thời điểm đang hạn chế tụ tập đông người.
Nên cơ quan chức năng xử phạt nghiêm để gian đe, phòng ngừa các trường hợp tương tự.
Phần tiếp theo của tin tức cập nhật hôm nay sẽ là bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thành phố Hồ Chí Minh đã giảm 70% lượng người dân lưu thông trên đường trong 7 ngày giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng tập trung đông người, ùn ứ tại những nơi mua bán các loại hàng hóa thiết yếu.
Và các khu vực lấy mẫu xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Đây là những thông tin được đưa ra tại báo cáo sơ kết 7 ngày giãn cách xã hội trên toàn thành phố vào chiều nay ngày 15 tháng 7.
Những ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Một số điểm trên địa bàn tp hcm vẫn có tình trạng người dân tập trung đông.
Tại một số điểm lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín để được cấp giấy phép thông hành.
Lưu lượng giao thông dù giảm 70% so với trước giãn cách.
Nhưng người dân tham gia giao thông không có lý do chính đáng vẫn nhiều.
Tại các khu cách ly, khu thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Vẫn còn có sự giao lưu tiếp xúc qua lại giữa những người trong khu cách ly.
Trong đó vấn đề nổi cộm nhất trong những ngày qua là tình trạng người dân tụ tập gây ung ứ.
Tại các nơi mua bán hàng hóa thiết yếu do chuỗi cung ứng từ các chợ đầu mối bị đứt.
Điều này còn ảnh hưởng đến giá cả tại các chợ truyền thống, tăng từ 1,5 cho đến 2 lần so với ngày thường.
Để giải quyết những bất cập trước mắt, thành phố quyết tâm trong thời gian 7 ngày giãn cách còn lại.
Sẽ tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm đúng trọng tâm trọng điểm, tập trung phát hiện các f.
Để đưa ra khỏi cộng đồng, lên kế hoạch thực hiện phương án 50 giường bệnh.
Đồng thời quyết tâm đảm bảo nguồn lương thực và điều tiết lưu lượng hàng hóa.
Tiếp tục quan tâm chăm lo cho người nghèo, người yếu thế gặp khó khăn trong thời gian giãn cách.
Trước nhu cầu cấp thiết của người dân về nhu yếu phẩm trong thời gian giãn cách xã hội.
Tại các chốt kiểm soát cửa ngõ của thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Lực lượng chức năng đã phân luồng xanh, tạo điều kiện tối đa để xe vận chuyển hàng hóa ra vào.
Tránh xảy ra tình trạng ung tắc.
Tại chân cầu Vĩnh Bình, cửa ngõ tiếp giáp thành phố Hồ Chí Minh với Bình Dương.
Các phương tiện chủ yếu là xe tải xếp hàng dài để chờ qua chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã tạo luồng xanh ưu tiên cho xe chở hàng hóa ra vào thành phố.
Bằng tem có dán mã qr mà do Sở Giao thông Vận tải thành phố cấp cho doanh nghiệp.

tuy nhiên lực lượng chức năng đã tạo luồn xanh ưu tiên cho xe chở hàng hóa ra thành phố cấp cho doanh nghiệp
tuy nhiên lực lượng chức năng đã tạo luồn xanh ưu tiên cho xe chở hàng hóa ra vào thành phố cấp cho doanh nghiệp
tuy nhiên lực lượng chức năng đã tạo luồn xanh ưu tiên cho xe chở hàng hóa ra vào thành phố cấp cho doanh nghiệp
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã đề nghị các địa phương nghiên cứu áp dụng thống nhất hình thức kiểm soát y tế đối với riêng đội ngũ tài xế.
Không yêu cầu xét nghiệm lại đối với tài xế có giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính còn hiệu lực.
Nghiên cứu giải pháp để không phải cách ly y tế bắt buộc đối với đội ngũ tài xế khi trở về từ các địa phương có dịch.
Giảm thiểu các thủ tục nhanh nhất, thuận lợi nhất cho các phương tiện vận tải hàng hóa thiết yếu.
Cũng liên quan đến công tác phòng chống dịch, trong sáng nay, nhiều chốt liên quận tại tp hcm đã hoạt động trở lại để kiểm soát người dân ra đường.
Trước đó, lực lượng chức năng đã chuyển từ chốt chặn sang tuần tra lưu động để xử lý người dân ra đường khi không có việc cần thiết.
Công an tp hcm khẳng định không dẹp bỏ hoàn toàn các chốt phụ mà linh động trong việc chốt chặn hoặc tuần tra khép kín để xử lý vi phạm, nâng cao ý thức của người dân.
Thưa quý vị, hơn 900.000 liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca.
Đã cập bến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay ngày 15 tháng 7 nhằm hỗ trợ khẩn cấp cho cuộc chiến chống lại đại dịch của Việt Nam.
Đây là lần giao vaccine thứ tư với số lượng lớn nhất từ trước đến nay.
Tổng cộng đã có gần 6,4 triệu liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca được chuyển đến Việt Nam thông qua hợp đồng đặt mua trước với VNVC.
Dưới sự hỗ trợ của Bộ Y tế, cơ chế COVAX và viện trợ song phương giữa chính phủ các nước.
Cụ thể đợt 1 gồm 117.000 liều là những liều vaccine phòng Covid-19 đầu tiên có mặt tại Việt Nam.
Đợt 2 gồm 287.600 liều, đợt 3 gồm 580.000 liều và đợt 4 gồm 921.400 liều.
Vaccine của AstraZeneca hiện chiếm 71% nguồn cung vaccine COVID-19 trên cả nước.
Được biết, 921.400 liều vaccine này sẽ được chuyển giao cho Bộ Y tế theo nguyên tắc phi lợi nhuận.
Để kịp thời triển khai tiêm chủng cho người dân, đặc biệt là ở khu vực bị đại dịch.
Tính đến ngày 14 tháng 7, hơn 4 triệu liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca đã được triển khai trên toàn quốc.
Góp phần bảo vệ các lực lượng tuyến đầu và các nhóm ưu tiên.
Ngày 15 tháng 7, Bệnh viện Hồi sức COVID-19 có trụ sở tại Bệnh viện Ung bướu cơ sở 2.
Thành phố Thủ Đức với quy mô 1.000 giường đã đi vào hoạt động, sẵn sàng tiếp nhận các bệnh nhân nặng.
Bệnh viện hồi sức Covid-19 có quy mô 1.000 giường, trước mắt đã đủ điều kiện cho 100 giường săn sóc đặc biệt.
Sẽ thực hiện hồi sức nâng cao, hồi sức tích cực cho các bệnh nhân mắc Covid 19 nặng.
Ngoài ra, 900 giường còn lại đều có hệ thống oxy trung tâm và hút trung tâm.
Trong số này có 100 giường săn sóc đặc biệt.
Khí nén trung tâm bên cạnh oxy và hút trung tâm.
Bệnh viện hồi sức Covid 19 với sự tham gia của các y bác sĩ chuyên khoa hồi sức cấp cứu.
Của Bệnh viện Nhân dân 115, Nhân dân Gia Định, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Ung Bướu.
Và các y bác sĩ chuyên khoa được luân phiên đến công tác từ các bệnh viện đa khoa hạng một.
Của tp hcm và các tỉnh thành do Bộ Y tế điều động.
Ngày 15 tháng 7, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ cho biết.
Đồng Nai đã ghi nhận gần 700 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Và dịch vẫn đang diễn biến phức tạp, lan nhanh trong cộng đồng và các doanh nghiệp.
Chỉ tính riêng trong ngày 14 tháng 7, tỉnh Đồng Nai ghi nhận 177 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tập trung ở các khu vực phong tỏa ở thành phố Biên Hòa, huyện Cẩm Mỹ, Nhân Trạch.
Qua đó nâng tổng số ca dương tính đợt dịch thứ tư lên gần 700 ca.
Đây là ngày ghi nhận ca dương tính cao nhất từ trước đến nay ở Đồng Nai.
Theo Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ cho biết.
Hiện có hơn 8.000 nhân viên ngành y tế Đồng Nai đang ngày đêm căng mình thực hiện phòng chống dịch.
Và điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín tại một số bệnh viện.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục phong tỏa một số địa bàn có nguy cơ cao.
Tiến hành truy vết, cách ly sớm, kiểm soát các ổ dịch lớn.
Đồng thời đẩy mạnh tầm soát, phát hiện và xử lý sớm các ổ dịch mới.
Bằng xét nghiệm sàng lọc của nhà nước, doanh nghiệp và các cơ sở y tế tư nhân.
Ngoài ra, chú trọng các biện pháp phòng chống lây nhiễm cho nhân viên y tế.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, để chủ động ngăn ngừa bệnh không lây lan.
Xâm nhập, ngày 15 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Định Quán, Đồng Nai phối hợp với Trung tâm Y tế huyện.
Tiến hành test nhanh kháng nguyên COVID-19 cho toàn bộ lực lượng công an chính quy.
Đang làm nhiệm vụ trên địa bàn.
Trong đợt này, gần 200 cán bộ chiến sĩ đã được test nhanh, mỗi mẫu test nhanh sẽ cho kết quả.
Trong vòng 30 phút. Qua đó giúp lực lượng công an huyện Định Quán có thể yên tâm khi đi làm nhiệm vụ.
Đặc biệt là tại các khu cách ly phong tỏa và các chốt kiểm dịch trên địa bàn.
Để đảm bảo lực lượng thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngay từ đầu tháng 7 năm 2021, Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã huy động toàn bộ lực lượng.
Tại chỗ có mặt 24 trên 24 để kịp thời ứng phó với mọi tình huống có thể xảy ra.
Chiều nay ngày 15 tháng 7, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tiếp nhận kinh phí.
Hàng hóa ủng hộ công tác phòng chống Covid-19 từ các tổng lãnh sự quán, các hội doanh nghiệp nước ngoài.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố và các vị trong ban thường trực.
Chủ trì buổi tiếp nhận.
Hưởng ứng sự kêu gọi của lãnh đạo tp hcm về tiếp tục đóng góp tự nguyện.
Chung tay của các tổ chức doanh nghiệp cá nhân tham gia ủng hộ kinh phí hàng hóa.
Phục vụ công tác phòng chống dịch và ủng hộ nguồn kinh phí mua vaccine, góp phần đẩy lùi đại dịch.
Lãnh sự quán các nước tại tp hcm gồm Campuchia, Nhật Bản, Thái Lan, Hàn Quốc.
Cùng các hộ doanh nghiệp tự nguyện đóng góp.
Cụ thể, Tổng lãnh sự Campuchia 25.000 khẩu trang y tế, Tổng lãnh sự Nhật Bản và Hội doanh nghiệp.
Nhật Bản tại tp hcm 20.000 đô la Mỹ. Tổng lãnh sự Thái Lan và Hội doanh nghiệp Thái Lan.
Ủng hộ 50 khẩu trang y tế và 220 triệu đồng.
Phát biểu tại buổi tiếp nhận, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm Tô Thị Bích Châu.
Đã ngỏ lời cảm ơn lãnh sự quán các nước và hội doanh nghiệp đã đồng lòng cùng thành phố.
Trong công tác phòng chống dịch, đặc biệt trong thời điểm tp hcm thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Mọi sự đóng góp của lãnh sự quán các nước hôm nay sẽ được thông tin kịp thời.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để cho người dân được biết.
Kịp thời phân phối đến các hoàn cảnh khó khăn.
Thưa quý vị, ngay sau khi Ủy ban Nhân dân huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an huyện Cao Lãnh đã tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 7.
Qua đó nhắc nhở và lập biên bản 40 trường hợp không tuân thủ quy định giãn cách xã hội.
Với mục đích tuyên truyền nhắc nhở người dân tuân thủ thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của chính phủ.
Về cách ly toàn xã hội và xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Trong hai ngày 13 và 14 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Cao Lãnh đã tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 7.
Phục vụ phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn huyện.
Qua đó, công an huyện đã phát hiện nhắc nhở 28 trường hợp và lập biên bản xử phạt hành chính 12 trường hợp.
Người vi phạm về các lỗi như đi ra ngoài đường trong trường hợp không thật sự cần thiết.
Không đeo khẩu trang, tụ tập quá hai người nơi công cộng.
Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện.
Một container hàng từ Mỹ cập cảng Cát Lái đổi tên người nhận hàng tới 3 lần và chứa đầy hàng cấm nhập khẩu.
Thực hiện kế hoạch chống buôn lậu qua công tác thu thập phân tích thông tin.
Cơ quan hải quan nghi vấn một container hàng hóa có dấu hiệu vi phạm pháp luật hải quan.
Tiến hành xác minh, Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 phát hiện.
Lô hàng này đã được đổi tên người nhận hàng tới ba lần.
Qua khám xét, dưới sự chứng kiến của đại diện Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Đại diện công ty cổ phần giám định World Control, đại diện công ty cổ phần tập đoàn Phú Thành Việt.
Là đại lý hãng tàu. Cơ quan hải quan phát hiện trong container chứa các mặt hàng là TV, bếp ga.
Máy tính để bàn, lò vi sóng, máy trộn, điện thoại cố định.
Tất cả đều đã qua sử dụng, được nhập khẩu từ Mỹ về Việt Nam.
Đây đều là danh mục hàng cấm nhập khẩu, không đúng với hàng hóa ghi trên vận đơn.
Hiện Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực đang củng cố hồ sơ, mở rộng điều tra, xác minh làm rõ.